Sáng nay, cử tri Thái Lan đã bắt đầu đi bỏ phiếu để bầu Hạ viện khóa mới.
Cuộc bỏ phiếu bắt đầu vào lúc 8 giờ theo giờ Việt Nam và sẽ kéo dài đến 17 giờ tại 95.000 điểm bỏ phiếu trên cả nước.
Trong cuộc tổng tuyển cử năm nay thì hơn 6.000 ứng cử viên sẽ tranh cử 500 ghế trong Hạ viện của Thái Lan.
Theo Ủy ban bầu cử quốc gia Thái Lan, trong cuộc tổng tuyển cử lần này, hơn 52 triệu cử tri Thái Lan đủ điều kiện.
Sẽ bầu tổng cộng 500 ghế trong Hạ viện, trong đó bao gồm 400 ghế bầu theo khu vực bầu cử và 100 ghế theo danh sách đảng.
Thủ đô Bangkok có số lượng ứng cử viên đăng ký tranh cử theo khu vực bầu cử đông nhất.
Theo đó, 498 ứng cử viên sẽ cạnh tranh để bầu chọn 33 ghế hạ nghị sĩ.
Theo các chuyên gia, cuộc tổng tuyển cử năm nay ở Thái Lan sẽ cơ bản là cuộc chạy đua của 6 chính đảng lớn.
Gồm Đảng Vì nước Thái, Đảng Quốc gia Thái Lan Thống nhất, Đảng Dân Chủ, Đảng Quyền lực Nhà nước Nhân dân, Đảng Tự hào Thái và Đảng Tiến bước.
Cuộc thăm dò cho thấy ba ứng cử viên của ba đảng gồm Đảng Vì nước Thái, Đảng Tiến bước và Đảng Quốc gia Thái Lan Thống nhất.
Là những ứng viên nặng ký nhất cho chức Thủ tướng Thái Lan trong nhiệm kỳ tới.